các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hiện nay, thành phố đã qua khỏi đỉnh điểm dịch và việc chống dịch đang ở mức độ hiệu quả tốt.
Từ đây đến cuối năm, ngành y tế sẽ có thêm kế hoạch để chống dịch, bà Mai nói.
Với bệnh viện ở vùng xanh, cuối tháng 9 sẽ trả lại công năng để tham gia điều trị cho những bệnh nhân không phải COVID-19.
Cụ thể, Bệnh viện quận 7 và Bệnh viện Đa khoa khu vực Củ Chi đã và đang chuyển đổi rất tốt.
Ngoài ra, những cơ sở dã chiến thu dung sẽ được sắp xếp, cơ cấu lại thành bệnh viện 3 tầng COVID-19.
Sẽ giữ lại các bệnh viện dã chiến thu dung có gắn kết với trung tâm hồi sức, gồm bệnh viện dã chiến số 13.
Cũng tại cuộc họp này, ông Phạm Đức Hải, Phó Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Nhận định tình hình dịch bệnh tại thành phố đang lạc quan hơn khi tỷ lệ bệnh nhân nặng phải thở máy giảm.
Ngày 25 tháng 9 là 1.918 trường hợp. Số bệnh nhân xuất viện tăng mỗi ngày.
trong ngày hai mươi năm tháng chín là ba bốn trăm chín mươi năm người